Do không có tiền tiêu xài nên Trần Văn Huy nảy sinh ý định tìm tài sản ở các cơ sở thờ tự để lấy trộm cắp tài sản.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Trần Văn Huy về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày 28 tháng 5, Huy đến khu vực Thánh thất Cao Đài, thị trấn Mỹ Luông rồi đột nhập vào bên trong lấy 8 bộ chân đèn bằng đồng mang đi bán cho một điểm thu mua phế liệu được gần 2 triệu đồng.
Tiếp đó Huy tiếp tục đột nhập vào thánh thất lấy trộm hai dĩa trò chân rồng bằng đồng.
Được biết, Trần Văn Huy là đối tượng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù thì lại tiếp tục phạm tội.